Chiều ngày 25 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành kế hoạch về việc cho phép cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh, học viên và người hỗ trợ không ở vùng dịch được trở về thành phố Đà Nẵng đợt 1 từ ngày 29 tháng 9 cho đến ngày 6 tháng 10.
Các công dân này phải tự túc phương tiện đi lại đường bộ.
Theo đó, công dân trở về thành phố đợt 1 phải đảm bảo các điều kiện gồm có như sau.
Có tên trong danh sách do Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng cung cấp, không ở tại các xã phường thị trấn đang thực hiện chỉ thị số 15 hoặc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ và các địa phương có nguy cơ rất cao hoặc nguy cơ cao.
Và có đơn được xác nhận của Ủy ban nhân dân xã phường thị trấn là đang tạm trú tại địa phương và địa phương đó không có dịch.
Riêng công dân đang ở tại các tỉnh thành phố như An Giang, Bình Dương, Đắk Lắk, Đắk Nông, Đồng Nai, Đồng Tháp, Kiên Giang, Long An.
Quảng Bình, Quảng Ngãi, Tiền Giang, Cần Thơ, Thành phố Hồ Chí Minh. Ủy ban nhân dân thành phố sẽ xem xét cho phép trở về trong đợt tiếp theo khi các điều kiện chuẩn bị và hỗ trợ được thuận lợi hơn.
Đối với cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh, học viên hiện có nơi ở tại tỉnh Quảng Nam nhưng đang dạy học tại thành phố Đà Nẵng có nhu cầu đi về trong ngày sẽ được hướng dẫn riêng khi việc dạy học được tổ chức trực tiếp.
đối với cán bộ giáo viên nhân viên học sinh học viên hiện có nơi ở tại tỉnh quảng nam nhưng đang dạy học tại tp đà nẵng có nhu cầu đi về trong ngày sẽ được hướng dẫn riêng khi việc dạy học được tổ chức trực tiếp
đối với cán bộ giáo viên nhân viên học sinh học viên hiện có nơi ở tại tỉnh quảng nam nhưng đang dạy học được tổ chức trực tiếp